Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã về tới sân bay quốc tế Nội Bài.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm làm việc tại Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản, Hàn Quốc.
Và Cố vấn an ninh quốc gia Ấn Độ Ajit Kumar Doval.
Và sau đây là tổng hợp của Trí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Tại Nhật Bản, nguyên Thủ tướng Suga Yoshihide và các nhà lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm, làm việc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ mở ra chương mới trong quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tại các cuộc hội đàm, phía Nhật Bản nhất trí với các đề nghị của Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục duy trì.
Tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nhật thường niên.
Trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, bảo đảm an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng, tội phạm ma túy.
Chia sẻ thông tin, kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển, tuần tra, kiểm soát giao thông.
Phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó, xử lý với thảm họa thiên tai.
Trong khu vực nội thủy, ven biển, bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài, quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam.
Tại Hàn Quốc, Thủ tướng Han Đắc Su và các nhà lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Hoan nghênh chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Mong muốn thời gian tới, quan hệ hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ, thực chất.
Đúng theo tinh thần đối tác chiến lược toàn diện để tăng cường và phát triển hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Tại các cuộc hội đàm, gặp gỡ, tiếp xúc, hai bên thống nhất.
Thời gian tới sẽ tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực khoa học hình sự.
Phòng chống các loại tội phạm như tội phạm xuyên quốc gia, ma túy, buôn người, rửa tiền.
Truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể.
Trao đổi thông tin nghiệp vụ an ninh, cảnh sát, phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát.
Tại Ấn Độ, Phó Tổng thống Sri Jagdeep Dhankhar và lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật Ấn Độ.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm, nhấn mạnh hợp tác an ninh quốc phòng.
Là trụ cột quan trọng trong quan hệ hai nước.
Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhấn mạnh cam kết về thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Được tổ chức hồi tháng 9 năm 2022 ở New Delhi và thống nhất sẽ làm sâu sắc hơn nữa những phương án hợp tác.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Hai bên tái khẳng định việc thúc đẩy hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải.
Giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Không được đe dọa và sử dụng vũ lực, không được đơn phương thay đổi hiện trạng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an cũng đã tới thăm.
Làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã dâng hoa tại đài tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô New.
Delhi, thăm và làm việc với đại.